Ngày 23 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa hoàn tất cáo trạng chuyển hồ sơ đến Tòa án Nhân dân huyện Đạ Huoai truy tố bị can Đinh Vĩnh Sơn, 27 tuổi, ngụ huyện Đạ Huoai, Lâm Đồng.
Về tội đăng tải sai sự thật lên Facebook nội dung Đà Lạt có 3 ca nhiễm COVID-19, trong đó một ca đã tử vong, hai ca còn lại đã được mang đi cách ly.
Tại cơ quan điều tra, Sơn đã thừa nhận hành vi giả mạo Facebook của người khác để giả mạo, đăng tải bài viết sai sự thật về dịch COVID-19.